Nhằm chia sẻ khó khăn với những bệnh nhân nghèo đang điều trị tại bệnh viện trong mùa dịch COVID-19.
Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An đã mở gian hàng không đồng ngay trong bệnh viện để phát miễn phí các nhu yếu phẩm.
Vật dụng hàng ngày cho các bệnh nhân, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Với thông điệp ai thiếu đến lấy, ai dư đến cho, gian hàng không đồng hoạt động từ 16 giờ đến 18 giờ thứ hai, thứ tư, thứ sáu hàng tuần.
Sau hơn một tuần phát động, gian hàng đã vận động được số lượng hàng hóa tiền mặt ủng hộ trị giá hơn 70 triệu đồng.
Không chỉ cán bộ nhân viên trong bệnh viện ủng hộ mà nhiều mạnh thường quân cùng tham gia đóng góp cho gian hàng đầy ý nghĩa này.
để chuẩn bị cho việc mở gian hàng các y bác sĩ bệnh viện sản nhi nghệ an
đã phân loại các vật chất các vật chất các vật chất các vật chất các vật chất các vật chất
Vật phẩm thuận tiện, dễ dàng cho các bệnh nhân lựa chọn.
Gian hàng cũng bảo đảm an toàn trong phòng chống dịch COVID-19.
Mọi người đến nhận hàng đều phải đeo khẩu trang, sát khuẩn và xếp hàng theo vị trí đã kẻ sẵn, bảo đảm khoảng cách 2 mét.
Tôi nghĩ rằng đây là một cái hoạt động hết sức có ý nghĩa.
Và mong rằng cộng đồng chúng ta sẽ lan tỏa cái hoạt động như bệnh viện của chúng tôi.
Và để các mạnh thường quân có thể biết đến và ủng hộ các tập thể cá nhân.
Cùng chung tay góp sức để giúp bệnh nhân.
Vượt qua những cơn đau về mặt thể xác cũng như tinh thần.
Trước diễn biến phức tạp của dịch covid mười.
Gian hàng không đồng là hoạt động đầy ý nghĩa nhân văn.
Thể hiện tinh thần tương thân tương ái trong giai đoạn khó khăn.
Đây cũng là điểm tựa tinh thần cho nhiều bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn vươn lên chiến thắng bệnh tật.
Nhất là trong giai đoạn đại dịch COVID-19.